Của đất nước. Sáng nay, Đại hội đại biểu phụ nữ toàn quốc lần thứ 13, nhiệm kỳ 2022-2027 đã được khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Phạm Minh Chính tham gia đoàn chủ tịch đại hội.
Đến dự đại hội còn có các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Cùng hơn 1.000 đại biểu chính thức là những phụ nữ tiêu biểu đại diện cho các lực lượng phụ nữ.
Các dân tộc, tôn giáo, các độ tuổi, ngành nghề, lĩnh vực công tác và các vùng miền khác nhau trong cả nước.
Trong 5 năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng, các tầng lớp phụ nữ đã đoàn kết, kiên cường.
Nỗ lực góp phần tạo nên những thành tựu to lớn trên các lĩnh vực của đời sống xã hội.
Các mục tiêu quốc gia về bình đẳng giới có những tiến bộ rõ rệt, tạo điều kiện cơ hội để phụ nữ khẳng định.
Phẩm chất tốt đẹp, tiềm năng to lớn và vai trò quan trọng trong gia đình, xã hội.
Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã triển khai tích cực, hiệu quả nghị quyết Đại hội đại biểu phụ nữ toàn quốc lần thứ 12.
Với hai khâu đột phá, ba nhiệm vụ trọng tâm, sáu nhóm giải pháp lớn.
Hội đã phát huy vai trò nòng cốt trong công tác phụ nữ và sự bình đẳng giới.
Thực hiện ngày càng tốt hơn chức năng đại diện chăm lo, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp.
Chính đáng của phụ nữ.
Phát biểu tại đại hội, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Trong suốt chiều dài lịch sử dựng nước và giữ nước, dù ở bất cứ giai đoạn hoàn cảnh nào.
Với bản lĩnh, ý chí, nghị lực, lòng nhân ái, nhân hậu, đức hy sinh và sự nỗ lực phấn đấu vươn lên.
Phụ nữ Việt Nam đã vượt qua mọi nghịch cảnh, rào cản định kiến, khó khăn trở ngại.
Có những đóng góp, công hiến to lớn, góp phần xây dựng và bảo vệ vững chắc non sông gấm vóc Việt Nam.
Nhìn lại 5 năm qua, phụ nữ Việt Nam và các cấp hội đã tham gia tích cực.
Hiệu quả vào nỗ lực chung của hệ thống chính trị và toàn xã hội, đưa đất nước vượt qua nhiều khó khăn thử thách.
Thực hiện thắng lợi các mục tiêu và nhiệm vụ trọng tâm, đạt được nhiều thành tựu rất quan trọng, khá toàn diện và tạo dấu ấn nổi bật.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, tôi nhiệt liệt chúc mừng, ghi nhận và biểu dương những thành tích to lớn.
Của phong trào phụ nữ và Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam trong nhiệm kỳ vừa qua.
Có thể khẳng định những đóng góp bền bỉ to lớn của các thế hệ.
Nối tiếp thế hệ phụ nữ nước ta ngày càng tô thắm thêm truyền thống tốt đẹp của phụ nữ Việt Nam.
Và tiếp tục khẳng định lời khen tặng của Chủ tịch Hồ Chí Minh kính mến.
Non sông gấm vóc Việt Nam do phụ nữ ta, trẻ cũng như già, ra sức dệt thêu mà thêm tươi đẹp, rực rỡ.
Phân tích những cơ hội thuận lợi và khó khăn thách thức hiện nay, Thủ tướng nhấn mạnh.
Trong giai đoạn tới, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam cần nắm vững.
Quán triệt sâu sắc và có những giải pháp, biện pháp cụ thể mạnh mẽ, khả thi để đưa chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước vào cuộc sống.
Tiếp tục khẳng định vai trò vị thế là tổ chức tiên phong vì bình đẳng giới và sự phát triển của phụ nữ Việt Nam.
Khơi dậy ý chí, khát vọng, phát huy truyền thống tốt đẹp của phụ nữ Việt Nam.
Phát huy vai trò của các tổ chức hội và các tầng lớp phụ nữ trong xây dựng, vun đắp các giá trị gia đình. Tập trung thực hiện đồng bộ các giải pháp để xây dựng người phụ nữ Việt Nam phát triển, hội nhập với những giá trị.

Phát triển kinh tế xã hội của địa phương, của đất nước ta.
Bảo đảm lợi ích của tổ chức hội, hội viên phụ nữ gắn với lợi ích của quốc gia, của dân tộc.
Chủ động đề xuất với cấp có thẩm quyền để hội tham gia giải quyết những vấn đề thiết thực được xã hội và phụ nữ quan tâm.
Tổ chức hội cần đẩy mạnh phân cấp, phân.
Công nhiệm vụ theo hướng Trung ương định hướng chiến lược, tỉnh vận dụng sáng tạo.
Huyện đồng hành cơ sở xã nắm chắc hội viên, chi thấu hiểu phụ nữ.
Thủ tướng đề nghị với tinh thần trách nhiệm cao, đại hội dân chủ, thảo luận tập trung trí tuệ sáng tạo.
Lựa chọn bầu ra Ban Chấp hành Trung ương hội khóa 13 là các đồng chí có đủ phẩm chất năng lực.
Uy tín, trách nhiệm, tâm huyết, đảm bảo hài hòa, cân đối, chú trọng những địa bàn.
Lĩnh vực trọng điểm, những người tiêu biểu có đủ năng lực và điều kiện tham gia đóng góp cho công tác hội.
Phong trào phụ nữ và bình đẳng giới.
Vào chiều nay, Đại hội đại biểu phụ nữ toàn quốc lần thứ 13 đã bầu ra Ban Chấp hành Trung ương Hội.
Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam khóa 13, nhiệm kỳ 2022-2027, gồm 155 ủy viên Ban chấp hành khóa mới.
Sau khi nghe đoàn chủ tịch đại hội báo cáo đề án nhân sự.
Ban chấp hành Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam khóa 13.
Các đại biểu dự Đại hội đại biểu phụ nữ toàn quốc lần thứ 13 đã thảo luận và biểu quyết cơ cấu.
Số lượng ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Hội khóa 13.
Theo đó, số lượng Ban Chấp hành Trung ương Hội khóa 13 gồm 163 ủy viên.
Tại đại hội bầu 155 ủy viên, còn khuyết 8 ủy viên.
Đại hội giao cho Ban Chấp hành Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam khóa 13.
Bổ sung sau đại hội theo quy định của điều lệ.
Bà Hà Thị Nga, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, đại biểu Quốc hội khóa 15.
Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam khóa mười hai.
Tái đắc cử Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam khóa 13.
Cũng trong chiều ngày 10 tháng 3, đại hội đã tổ chức đồng thời 5 trung tâm thảo luận.
Với các chủ đề xây dựng người phụ nữ Việt Nam thời đại mới.
Phụ nữ trong nền kinh tế số, vun đắp giá trị gia đình Việt Nam.
Xây dựng tổ chức hội vững mạnh, hoạt động chuyên nghiệp, hiệu quả.
Xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị, vận động xã hội thực hiện bình đẳng giới.
Thu hút sự quan tâm tham gia của các đoàn đại biểu.
Năm trung tâm thảo luận được tổ chức giúp cho các đại biểu tham dự Đại hội đại biểu phụ nữ toàn quốc lần thứ 13.
Có cơ hội để tiếp cận với nhiều chủ đề khác nhau phù hợp với lĩnh vực công việc và mối quan tâm của mình.
Sáng nay tại Hà Nội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc phiên họp thứ 9.
Ngay sau phiên khai mạc, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận cho ý kiến về dự thảo pháp lệnh trừng tự.
Thủ tục Tòa án Nhân dân xem xét quyết định việc đưa người nghiện ma túy từ đủ 12 tuổi đến dưới 18 tuổi vào cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tham dự thông tin thêm.
Xung quanh một số vấn đề của dự thảo pháp lệnh này.
Tại phiên thảo luận, nhiều ý kiến đồng tình với sự cần thiết phải ban hành pháp lệnh này.
Nhằm triển khai có hiệu quả luật phòng chống ma túy.
2021. Góp ý về nội dung trong dự thảo pháp lệnh, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cho rằng điểm D1, D2, khoản 1, điều 16.
Quy định người từ đủ 12 tuổi đến dưới 18 tuổi không thực hiện tự nguyện điều trị bằng các biện pháp thay thế.
Khi tòa án chuẩn bị xem xét quyết định đưa vào các cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Lại có đơn đăng ký thực hiện cai nghiện tự nguyện và cam kết thực hiện.
Thì tạm đình chỉ là chưa phù hợp với các pháp luật có liên quan.
Hợp tại điểm D1, D2 khoản 1 điều 16 nếu triển khai trong thực tế sẽ không khả thi.
Vì người nghiện ma túy thường là chây ì, không thực hiện cai nghiện tự nguyện.
Hoặc không tự nguyện việc dùng thuốc thay thế.
Cho đến khi ra tòa án thì họ lại đăng ký tự nguyện, đăng ký sử dụng thuốc thay thế.
Thì lại được đình chỉ việc xem xét quyết định đưa vào cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Điều này sẽ tạo ra sơ hở để các đối tượng lợi dụng.
Không thực hiện biện pháp này, trốn tránh việc thực hiện biện pháp này.
Và đồng thời cũng gây tốn kém lãng phí cho các cơ quan trong quá trình lập hồ sơ.
Khiến cho người từ đủ 12 tuổi đến dưới 18 tuổi không được cai nghiện hiệu quả.
Do vậy, đề nghị không quy định đình chỉ việc xem xét.
Và quyết định đưa vào cơ sở cai nghiện bắt buộc trong các trường hợp quy định.
Tại D1, điểm D1, D2 khoản 1 điều 16 của dự thảo pháp lệnh. Thì theo quy định.
Về xem xét tạm đình chỉ.
Đưa vào các cơ sở cai nghiện bắt buộc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng đề nghị xem xét, điều chỉnh.
Để đảm bảo thống nhất với hệ thống pháp luật hiện hành.
Để đảm bảo việc áp dụng thống nhất, cần cân nhắc nghiên cứu bổ sung quy định về căn cứ.
Để quyết định thời hạn cai nghiện bắt buộc đối với người từ đủ 12 tuổi đến dưới 18 tuổi.
Cũng tại phiên thảo luận hôm nay, các đại biểu đã thảo luận xung quanh một số nội dung khác.
Như việc quy định điều kiện hoãn, miễn chấp hành quyết định đưa vào cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Tạm đình chỉ, miễn chấp hành phần thời gian đưa vào cơ sở cai nghiện bắt buộc còn lại.
Chiều nay, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội thảo khoa học về các dự án luật có liên quan tới công tác công an.
Tham dự hội thảo có lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu Quốc hội và các sở ban ngành thành phố.
Tại hội thảo, Thiếu tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an thành phố Hồ Chí Minh đã báo cáo tóm tắt về kết quả công tác năm 2021 của Công an thành phố.
Thông tin về một số nội dung mới của luật sửa đổi bổ.
công an tp hcm đã bổ sung một số điều của luật công an nhân dân
Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở, luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ, luật cảnh sát cơ động.
Các đại biểu tham dự đã có nhiều ý kiến tham luận, đóng góp để xây dựng.
Trong đó tập trung phân tích, làm rõ cơ sở thực tiễn, bài học kinh nghiệm và những vấn đề trọng tâm cần được quan tâm, chú ý trong các dự án luật.
Đồng thời đề ra những phương hướng giải pháp nhằm tháo gỡ những khó khăn bất cập trong thực tiễn tại địa phương, đòi hỏi phải xây dựng, ban hành dự án luật.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Ngô Minh Châu yêu cầu các cơ quan chức năng, các sở ban ngành cần tiếp tục nghiên cứu những điều kiện thực tiễn trên địa bàn để tiếp tục đóng góp, kiến nghị hoàn thiện các luật này.
Song song đó cũng quy định rõ trách nhiệm, cơ chế hoạt động của các lực lượng đối với lĩnh vực được phân công, phù hợp với quy luật phát triển của địa phương và đáp ứng yêu cầu đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình hiện nay.
Cũng trong ngày hôm nay, Công an tỉnh Hà Giang, Công an tỉnh Bạc Liêu đã tổ chức tọa đàm, hội thảo cơ sở lý luận và thực tiễn xây dựng dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở và luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Buổi tọa đàm trực tuyến do Công an tỉnh Hà Giang chủ trì đã có nhiều ý kiến tham luận chất lượng của các đại biểu cấp tỉnh, cấp huyện, qua đó trao đổi thông tin, làm rõ ý nghĩa quan trọng của hai dự án luật trong đời sống xã hội nói chung và công tác đảm bảo an ninh trật tự nói riêng.
Nghiên cứu xác định các luận cứ lý luận của việc xây dựng hai dự án luật, củng cố vững chắc hơn luận cứ khoa học và thực tiễn, tạo chuyển biến tích cực trong nhận thức của cán bộ đảng viên và sự đồng thuận của các ngành, các cấp về sự cần thiết xây dựng hai dự án luật.
Trên cơ sở các ý kiến đóng góp tại buổi tọa đàm, Công an tỉnh Hà Giang sẽ tiếp thu, tổng hợp, báo cáo Bộ Công an để tiếp tục chỉnh lý hoàn thiện, trình Quốc hội xem xét thông qua.
Phát biểu thảo luận tại Công an tỉnh Bạc Liêu.
Các đại biểu đã khẳng định vai trò, vị trí, tầm quan trọng của quần chúng nhân dân trong đảm bảo an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở, nhận diện làm rõ thực tiễn việc vận động phát huy vai trò của quần chúng nhân dân tham gia bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở thời gian qua, đề xuất định hướng, giải pháp phát huy vai trò quần chúng, bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở trong xây dựng nhà nước pháp quyền, xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Về luật trật tự an toàn giao thông đường bộ, các tham luận cũng đã phân tích những ưu điểm khi tách luật giao thông đường bộ năm 2008 thành luật trật tự an toàn giao thông đường bộ và luật đường bộ. Những điểm mới tác động tích cực của dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ đối với tình hình thực tiễn tại Bạc Liêu.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý về tình hình dịch bệnh.
Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày 10 tháng 3 của Bộ Y tế cho biết có 160.676 ca mắc COVID-19 mới, giảm gần 4.000 ca F0 so với ngày hôm qua. Đây là lần đầu tiên số ca mắc mới trong ngày giảm so với ngày trước đó, thay vì liên tiếp gia tăng như thời gian qua. Bình Định, Thanh Hóa và Vĩnh Phúc bổ sung hơn 57.000 ca F0.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương thực hiện chỉ đạo thực hiện nghị quyết số 14 của Chính phủ về việc mua vaccine cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Làm rõ trách nhiệm và xử lý các tổ chức cá nhân để chậm trễ theo đúng quy định.
Tại nghị quyết số 14 NQCP, Chính phủ quyết nghị đồng ý việc Thủ tướng Chính phủ cho phép áp dụng hình thức lựa chọn nhà thầu trong trường hợp đặc biệt quy định tại Điều 26 Luật đấu thầu đối với việc mua 21,9 triệu liều vaccine phòng COVID-19 của Pfizer cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.